Ngày 10 tháng 2, trên trang mạng xã hội chia sẻ clip cảnh hỗn chiến của hai nhóm thanh niên.
Cầm hung khí tấn công nhau trên đường phố ở thành phố Hồ Chí Minh gây xôn xao dư luận.
Và qua xác minh, vụ việc xảy ra vào chiều ngày hôm trước.
Tại đường Cao Thắng, phường 12, quận 10, tp Hcm.
Theo thông tin ban đầu, nhóm thanh niên khoảng 10 người mang theo hung khí như ba chĩa.
Tuyếp sắt mã tấu xông đến trước số 175 B Cao Thắng, phường 12, quận 10.
Hỗn chiến với một nhóm thanh niên khác.
Hai bên đều có hung khí là các cây ba chĩa, mã tấu lao vào đâm chém nhau.
Theo người dân chứng kiến, sự việc xảy ra trong khoảng vài phút.
Hai bên tự giải tán, không có người bị thương.
Lực lượng chức năng địa phương sau đó có mặt xử lý, ổn định tình hình an ninh trật tự.
Vụ việc đang được công an quận 10 vào cuộc điều tra truy xét.
Nguyên nhân ban đầu là do mâu thuẫn va quẹt giao thông giữa hai nhóm.